Theo Tổng cục Thống kê, năm 2019, số người tử vong vì tai nạn giao thông chủ yếu xảy ra.
Tại các vụ tai nạn đặc biệt nghiêm trọng.
Trung bình mỗi ngày có tới 21 người tử vong do tai nạn giao thông.
Cụ thể, trong năm 2019 trên địa bàn cả nước xảy ra 17.626 vụ tai nạn giao thông.
Bao gồm 9.229 vụ tai nạn giao thông từ ít nghiêm trọng trở lên và 8.397 vụ va chạm giao thông.
Làm 7.624 người chết và 13.624 người bị thương và 8.528 người bị thương nhẹ.
Số vụ tai nạn giao thông năm nay giảm 5,1% so với năm trước.
Số vụ tai nạn giao thông từ ít nghiêm trọng trở lên giảm 4%, số vụ va chạm giao thông giảm 6,1.
Trong đó số người chết giảm 7,1%, số người bị thương giảm 6,4% và số người bị thương nhẹ giảm 8,2%.